Nhân dịp Giáng sinh năm 2018, sáng nay, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đến thăm chúc mừng Hội Thánh Tin Lành Việt Nam.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân gửi lời chúc Giáng sinh an lành, hạnh phúc đến mục sư Thái Phước Trường.
Hội trưởng Hội Thánh Tin Lành Việt Nam khu vực miền Nam và các vị mục sư.
Đồng bào theo đạo Tin lành luôn mạnh khỏe, được nhiều hồng ân của Thiên Chúa.
Lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh luôn tin tưởng và mong muốn Hội Thánh Tin Lành tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp.
Sống phúc âm, phụng sự Thiên Chúa, phục vụ Tổ quốc và dân tộc, vận động các vị chức sắc, chức vị.
Bà con tín hữu tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước.
Củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc, đóng góp công sức.
Chung tay xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh ngày càng phát triển.